Trên cơ sở những chứng cứ xét hỏi công khai tại phiên tòa, xét những tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ nhân thân của các bị cáo.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Chiêm Han, Phan Angel mức án 14 năm tù.
Trục xuất hai bị cáo ngay sau khi chấp hành hình phạt tù tại Việt Nam.
Bị cáo Trương Nguyễn Minh Trí 11 năm tù giam, các bị cáo Đỗ Tài Nhân, Nguyễn Hùng Anh, Trần Tuấn Tài 10 năm tù.
Các bị cáo Võ Hoàng Ngọc, Đỗ Quốc Bảo 9 năm tù, Trần Văn Vinh 8 năm tù, Trần Quang Vinh 7 năm tù.
Nguyễn Văn Chánh, Đỗ Thị Thùy Dung 5 năm tù.
Ngoài ra, các bị cáo còn bị phạt quản chế từ 2 đến 4 năm sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Quá trình điều tra xét xử tại phiên tòa, các bị cáo trừ bị cáo Phan Angel đã thể hiện sự ăn năn hối cải.
Nhận ra sai lầm và mong muốn hội đồng xét xử xem xét tuyên mức án nhẹ để sớm được trở về với gia đình.
Còn tại tỉnh Ninh Thuận, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã tổ chức phiên xét xử sơ thẩm 6 bị cáo.
Gây dối trật tự công cộng vào đêm ngày mười tháng 6 năm 20hai mươi.
Cụ thể vào đêm ngày 10 tháng 6 năm 2018, Nguyễn Hữu Thành, Trương Thanh Kiệt, Nguyễn Đoàn Phước Mỹ, Nguyễn Thị Lừng.
Nguyễn Văn Nghĩa và Nguyễn Thị Như Hòa cùng một số đối tượng khác tập trung chặn xe trên đường quốc lộ 1A.
Gây ách tắc giao thông trong nhiều giờ, đồng thời có hành vi chửi bới, la hét và kích động đám đông chặn xe.
Cầm chai xăng dọa đốt xe ô tô khách, dùng đá ném vào lực lượng công an.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Nghĩa 2 năm tù giam, Nguyễn Thị Lừng 12 tháng tù giam.
Nguyễn Thị Như Hòa 9 tháng tù giam, Nguyễn Hữu Thành 8 tháng tù giam.
Riêng Nguyễn Đoàn Phước Mỹ và Trương Thanh Kiệt tuyên phạt lần lượt là 5 và 6 tháng tù cho hưởng án treo.
Liên quan đến sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Vào ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Nhàn.
Sinh năm 1966, trú tại thành phố Sơn La, Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, đồng thời khám xét nơi ở, nơi làm việc và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thanh Nhàn.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba đối tượng, khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng.
Đều về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mở rộng điều tra vụ án, đến nay cơ quan an ninh điều tra đã có đủ căn cứ xác định Nguyễn Thanh Nhàn.
Phó trưởng ban làm phách kiêm phụ trách tổ làm phách vòng 1 đã câu kết với các bị can khác sửa.
Nâng điểm bài thi trắc nghiệm, cung cấp khóa phách cho bộ phận chấm thi tự luận để chấm điểm.
Nâng điểm môn ngữ văn cho một số thí sinh tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An vừa xảy ra vụ tai nạn hy hữu khiến một người đàn ông tử vong tại chỗ.
Vào tối ngày 21 tháng 8, anh Bùi Duy Hà, 36 tuổi, trú tại xóm 6, xã Tân Sơn, huyện Quỳnh Lưu.
Là chủ gara sửa ô tô giúp người hàng xóm thay lốp xe khách.
Trong lúc bơm hơi vào lốp, anh Hà ngồi lên lốp và lắp lại van thì bất ngờ chiếc lốp phát nổ.
Hất nạn nhân bay cao hơn 3 mét và văng trúng mái tôn dẫn đến tử vong.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, khu vực Bắc Biển Đông lại đang hình thành áp thấp nhiệt đới.
Trong khi đó thì chiều nay một số nơi thuộc tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An đã có mưa to, có nơi mưa rất to.
Dự báo tối ngày hôm nay khu vực này tiếp tục có mưa to, có nơi mưa rất to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Đặc biệt là các huyện Lang Chánh, Như Xuân, Thường Xuân của tỉnh Thanh Hóa.
Kỳ Sơn Tương Dương của tỉnh Nghệ An, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Từ 15 giờ ngày hôm nay 22 tháng 8, giá xăng E5 RON 92 và xăng RON 953 được giữ ổn định.
Trong khi giá dầu diesel và giá dầu hỏa, dầu ma rút có sự tăng giảm.
Cụ thể, giá dầu diesel 0,05S tăng nhẹ 148 đồng một lít, trong khi đó dầu hỏa giảm nhẹ 116 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3,5 s.
Giảm 270 đồng một kg.
Như vậy, theo điều chỉnh mới từ 15 giờ ngày hôm nay, giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.611 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 21.177 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S không cao hơn 17.686 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 16.263 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3,5 S không cao hơn 14.743 đồng một kg.
Đây là lần.
Thứ năm liên tiếp từ đầu năm, giá xăng được giữ nguyên và liên bộ tăng mức giá dầu.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.